Thưa quý vị và các bạn, ngày 3 tháng 12 hàng năm là ngày quốc tế người khuyết tật.
Đây là dịp đặc biệt để nhân dân trên toàn thế giới hướng về người khuyết tật.
Cùng nhìn nhận, đánh giá lại kết quả các công tác vì người khuyết tật.
Và hoạch định đường hướng, chính sách với mục tiêu bảo trợ và chăm sóc người khuyết tật ngày một tốt hơn.
Ở nước ta, ngoài ngày 3 tháng 12 thì Đảng, Chính phủ và nhân dân.
Còn dành riêng ngày 18 tháng 4 là ngày người khuyết tật Việt Nam.
Vào những ngày này, khắp nơi trên cả nước đều có các hoạt động thiết thực.
Nhằm hưởng ứng chào mừng Ngày Người Khuyết tật.
Có thể nói trong nhiều năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã luôn nỗ lực để dành những điều tốt đẹp nhất cho những người kém may mắn trong xã hội.
Những nỗ lực ấy được cộng đồng người khuyết tật, được nhân dân Việt Nam ghi nhận.
Được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Nhưng các thế lực thù địch, số phần tử chống đối.
Vẫn ngoan cố chối bỏ hiện thực này.
Tệ hơn nữa là chúng đã không từ cả việc tranh thủ lợi dụng người khuyết tật.
Để chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Hàng năm, cứ gần đến ngày quốc tế người khuyết tật và người khuyết tật Việt Nam.
Thì một số tổ chức phản động, số phần tử chống đối cơ hội.
Là tận dụng triệt để không gian mạng.
Cho đăng nhiều bài viết.
Xuyên tạc, bịa đặt, không công nhận những nỗ lực quan tâm.
Chăm lo của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đối với cộng đồng người khuyết tật.
Không chỉ vậy, dưới mỗi bài viết, nhiều đối tượng đã cắt ghép câu từ, hình ảnh.
Nhằm bôi nhọ, hạ thấp uy tín của lãnh đạo Đảng, Chính phủ Việt Nam.
Đáng phê phán hơn cả là họ đã phủ nhận nỗ lực, ý chí vươn lên.
Của những người khuyết tật Việt Nam trong cuộc sống học tập, lao động.
Và những đóng góp cho quê hương đất nước.
Trước tiên phải khẳng định, luận điệu cho rằng người khuyết tật ở Việt Nam.
Không được nhà nước, chính phủ quan tâm là xuyên tạc, bịa đặt.
Thực tế cho thấy, những năm qua giữa bối cảnh nhà nước còn nhiều khó khăn.
Nhân dân ở một số khu vực vùng sâu, vùng xa vẫn còn thiếu thốn trăm bề.
Song, Đảng, Chính phủ luôn dành cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Sự quan tâm, chăm lo sâu sắc.
sự quan tâm ấy biểu hiện ngay bởi đảng chính phủ
Ngay khi nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam được thành lập.
thì quyền của người khuyết tật đã được cụ thể hóa trong hiến pháp.
Cùng với đó, hệ thống văn bản chính sách pháp luật về người khuyết tật cho đến nay đã dần hoàn thiện.
Năm 2014, Việt Nam đã phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Việc phê chuẩn Công ước 159 của Tổ chức Lao động Quốc tế vào đầu năm 2000.
Về tái thích ứng nghề nghiệp và việc làm cho người khuyết tật.
Đã khẳng định mạnh mẽ hơn nữa cam kết của người Việt Nam trong việc đảm bảo người lao động khuyết tật không bị phân biệt đối xử về lao động việc làm.
Tháng 11 năm 2019, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 39 CTTV về tăng cường lãnh đạo của Đảng đối với công tác người khuyết tật.
Cùng tháng, Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Trong đó có nhiều nội dung, nhiều điều liên quan đến lao động là người khuyết tật.
Bên cạnh đó, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành liên quan và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương đã ban hành nhiều chương trình, đề án để thực hiện việc chăm sóc, trợ giúp người khuyết tật.
Chúng tôi đánh giá cao chỉ thị 39 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác người khuyết tật.
Và chương trình quốc gia hỗ trợ người khuyết tật.
Giai đoạn 2021-2030.
Số lượng người khuyết tật được tiếp cận với các chính sách, chương trình chăm sóc người khuyết tật của nhà nước và cộng đồng ngày càng tăng.
Hàng năm có hàng triệu người khuyết tật được trợ cấp từ ngân sách của nhà nước.
Hàng trăm ngàn lượt người được hỗ trợ chỉnh hình, phục hồi chức năng, hỗ trợ phương tiện xe.

Năm tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương xây dựng mạng lưới cơ sở phục hồi chức năng.
Cùng với đó, hệ thống giáo dục ngày càng phát triển, giúp cho trẻ em khuyết tật có cơ hội được đi học, được phát triển.
Số người khuyết tật được học nghề và có việc làm ngày càng tăng.
Các tổ chức của người khuyết tật ngày càng được mở rộng ở các tỉnh, thành phố.
Các chính sách hoạt động trợ giúp người khuyết tật cũng có sự thay đổi căn bản.
Chuyển từ sự trợ giúp mang tính nhân đạo, từ thiện sang trợ giúp mang tính phát triển, tạo động lực cho người khuyết tật vươn lên.
Tất cả những điều này đã mang đến sự tự tin, tự lập trong cuộc sống.
Đã có rất nhiều tấm gương người khuyết tật thành đạt trong các lĩnh vực kinh tế, khoa học, chính trị, văn hóa, xã hội.
Thông qua các cái chính sách rồi luật pháp thì phải nói rằng người khuyết tật Việt Nam ngày được cải thiện cả về vật chất cũng như là tinh thần.
Trước khi tai nạn ập đến, chị Hằng, chị Nguyệt là hai người phụ nữ khỏe mạnh, xinh đẹp và thành đạt.
Nhưng tai nạn giao thông đã khiến cuộc đời các chị rẽ sang một trang khác với quá nhiều khó khăn, khổ đau.
Tưởng chừng như không thể tiếp tục cuộc sống.
Bằng nghị lực của bản thân cộng với tình yêu thương của gia đình, sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể về người khuyết tật, chị Hằng, chị Nguyệt đã vươn lên những khuyết tật của bản thân để tiếp tục sống.
Không chỉ sống cho riêng mình mà những trải nghiệm của bản thân.
Các chị đã tích cực tham gia vào các tổ chức vì người khuyết tật.

Chúng ta thấy là càng ngày càng nhiều người khuyết tật, trẻ mồ côi tham gia vào các hoạt động xã hội.
Hay nói một cách khác, người ta đã hòa đồng vào xã hội để chứng tỏ rằng là cái chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước đã đi vào cuộc sống.
Thì người khuyết tật mới được hưởng những cái quyền như thế.
Chị Hằng, chị Nguyệt là hai trong hàng triệu người khuyết tật trên cả nước bằng nghị lực phi thường.
Đã miệt mài chinh phục hành trình tri thức theo cách của riêng mình để trở thành người có ích cho xã hội, cho đất nước.
Và tạo việc làm cho hàng trăm người khuyết tật khác.
Xét về mặt quyền của người khuyết tật, tôi là cán bộ quyền người khuyết tật thì những quyền lợi cơ bản của tôi cũng đã được đảm bảo.
Và từ đó tôi nghĩ rằng bản thân mình cũng có được.
Học vấn rồi những điều kiện để mà làm việc trong một môi trường, và bây giờ cái cơ hội mà giúp cho tôi lại có thể làm hoạt động trong lĩnh vực.
Để giúp những người đồng cảnh bảo vệ được quyền lợi của mình nữa.
Tôi nhận thấy là các cái chính sách hỗ trợ của Đảng và Nhà nước hiện nay đã hỗ trợ rất tốt cho người khuyết tật.
Cái hệ thống an sinh xã hội, đặc biệt là vấn đề về trợ cấp xã hội cho người khuyết tật.
Hiện là Việt Nam đang thực hiện tốt so với các nước trong khu vực.
Những kết quả trên là minh chứng sắc nét nhất bác bỏ luận điệu xuyên tạc, bác bỏ về công tác quan tâm.
Chăm sóc đối với cộng đồng người khuyết tật của Đảng, Chính phủ Việt Nam.
Đồng thời là lời phản biện thuyết phục của cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Trước các luận điệu phủ nhận nỗ lực, ý chí vươn lên của người khuyết tật trong cuộc sống, học tập, lao động và đóng góp cho quê hương, đất nước.
Kết quả trên, một lần nữa.
Trong dã tâm đen tối của các thế lực thù địch, phần tử chống đối.
Chúng đã không từ một thủ đoạn nào, kể cả việc lợi dụng người khuyết tật.
Nhóm người dễ bị tổn thương nhất, hòng chống phá Đảng, Chính phủ Việt Nam.
Chúng ra sức rêu rao rằng người khuyết tật ở Việt Nam bị chính phủ bỏ mặc, bị cộng đồng xa lánh kỳ thị.
Nhưng thực tế đã chứng minh, người khuyết tật ở Việt Nam.
Không những được cả hệ thống chính trị quan tâm, bảo trợ.
Mà nhân dân Việt Nam cũng luôn dành cho người khuyết tật sự sẻ chia, đùm bọc, yêu thương và trân quý.
Có không ít những tổ chức cá nhân phát huy tinh thần lá lành đùm lá rách, thương người như thể thương thân của dân tộc Việt Nam.
Đã tự nguyện đứng ra chung tay với Đảng, Chính phủ, bảo trợ người khuyết tật, cưu mang những số phận kém may mắn trong xã hội.
Dù ở thành thị hay nông thôn, dù già hay trẻ, dù khá giả hay khó khăn.
Thì bất cứ nơi đâu trên mảnh đất hình chữ S đều xuất hiện những câu chuyện xúc động về sự sẻ chia, giúp đỡ đối với những người kém may mắn.
Điều đó chứng tỏ việc quan tâm, yêu thương, sẻ chia đối với người khuyết tật, người kém may mắn từ lâu đã ăn sâu vào máu thịt của người dân, trở thành truyền thống đạo lý của dân tộc Việt Nam.

Sẽ gia đình của họ và bản thân họ đỡ đi một phần nào cái gánh nặng.
Trong cuộc sống. Theo cái tiêu chí hoạt động của trung tâm ấy, là dạy nghề miễn phí và tạo việc làm lâu dài cho người khuyết tật.

Theo thống kê của Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam, nước ta có 6,2 triệu người khuyết tật, trong đó có 1,1 triệu người khuyết tật nặng và đặc biệt, người khuyết tật nặng chiếm khoảng 7,6% dân số cả nước.
đến nay các cơ quan chức năng đã cấp giấy chứng nhận tình trạng khuyết tật cho hơn một năm triệu người giải quyết trợ cấp xã hội hàng tháng cho khoảng một ba triệu người khuyết tật
riêng năm hai nghìn mười chín ngân sách đã bố trí cho các địa phương hơn mười bảy tỷ đồng để thực hiện các chính sách trợ giúp người khuyết tật
năm hai nghìn hai mươi là một năm nhiều khó khăn thách thức đối với đất nước và nhân dân việt nam khi cùng lúc phải ứng phó với đại dịch covid mười chín giải quyết hậu quả do mưa bão sạt lở đất ở miền trung

Là một năm nhiều khó khăn thách thức đối với đất nước và nhân dân Việt Nam khi cùng lúc phải ứng phó với đại dịch Covid-19, giải quyết hậu quả do mưa bão sạt lở đất ở miền Trung.
đặc biệt lặng và lặng thì vẫn được hưởng trợ cấp hàng tháng một cách rất đầy đủ và đúng kỳ hạn

Dưới sự chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, các địa phương để tháo gỡ khó khăn, bảo vệ người khuyết tật trong bối cảnh COVID-19 vẫn đang hoành hành.
Và diễn biến phức tạp là một trong những mục tiêu được đặt lên hàng đầu.
Việt Nam đã đối phó và kiểm soát đại dịch COVID-19 một cách hiệu quả ấn tượng với chiến lược truyền thông về nguy cơ và cách phòng dịch cho các nhóm yếu thế như có phiên dịch ngôn ngữ, ký hiệu cho người điếc trên các bản tin quốc gia.
Chính phủ Việt Nam đã có những gói cứu trợ kịp thời dành cho các nhóm yếu thế, trong đó có người khuyết tật.
Cùng với sự quan tâm của Đảng, Chính phủ, sự đồng cảm sẻ chia của nhân dân, đặc biệt là tình yêu đối với cuộc sống của chính những người khuyết tật.
Đã là nguồn động viên, cổ vũ tinh thần mạnh mẽ, giúp hàng triệu người cùng cảnh, những người kém may mắn vượt qua được hạn chế của bản thân.
Hòa mình vào cộng đồng, vươn lên học tập, lao động và đóng góp chung vào sự phát triển của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế đã chứng minh càng gian khó thì tinh thần đoàn kết, gắn bó, tương thân tương ái trong mỗi người dân Việt lại được trỗi dậy mạnh mẽ.
Truyền thống ấy giúp chúng ta có niềm tin mãnh liệt rằng không một người dân Việt Nam nào bị bỏ lại trên hành trình tiến tới một đất nước Việt Nam dân giàu.